Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Kinh tế và Dự báo của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam là một trong các quốc gia chịu tác động lớn từ cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung.
Đặc biệt là với những ngành đang là mặt hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam như là gỗ.
Lại đang ngày càng chịu tác động một cách rõ rệt hơn.
Thuế các mặt hàng gỗ từ Trung Quốc xuất vào Mỹ gia tăng làm cho một số doanh nghiệp Trung Quốc phải từ bỏ đơn hàng.
Điều này đã tạo ra khoảng trống về thị trường, trở thành cơ hội cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Tuy nhiên, đi cùng với đó rủi ro cũng tăng lên khi mà xuất hiện nguy cơ Trung Quốc đưa các sản phẩm gỗ nhập khẩu vào Việt Nam.
Lấy chứng nhận xuất xứ biến Việt Nam trở thành nước trung gian để các doanh nghiệp Trung Quốc xuất khẩu gỗ vào Mỹ nhằm né thuế.
Và trong chương trình Kinh tế và Dự báo ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ đề cập sâu hơn về tác động của cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung tới ngành xuất khẩu trọng yếu này.
Việt Nam đang trở thành trung tâm chế biến gỗ của châu Á và là một trong những nước xuất khẩu hàng đầu thế giới.
Với mục tiêu đặt ra tới năm 2025 sẽ đạt kim ngạch xuất khẩu 25 tỷ đô la Mỹ.
Mục tiêu này được kỳ vọng sẽ khả thi khi kim ngạch xuất khẩu gỗ của Việt Nam vẫn đang có sự tăng trưởng rất tốt qua từng năm.
Tính đến hết tháng 8 năm 2019, giá trị xuất khẩu gỗ.
Và các sản phẩm gỗ ước đạt 937 triệu đô la Mỹ.
Đưa lũy kế xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ 8 tháng đầu năm 2019 ước đạt 6,66 tỷ đô la Mỹ, tăng 17,5% so với cùng kỳ năm 2018.
Trong 10 năm nay trở lại đây thì như vậy tức là cái xuất khẩu sản phẩm gỗ vào Mỹ bình quân tăng trưởng bình quân một năm từ 15 đến 18%. Riêng năm nay là.
Và cái hiện nay là cái thị hiếu tiêu dùng của người Mỹ đối với Việt Nam, họ đã có những cái đánh giá rất là cao, có sự tín nhiệm nhất định, cho nên sản phẩm ở đây là rất tốt.
Cái điều thứ hai nữa là doanh nghiệp của Việt Nam là thực hiện tốt cái luật Lacey Act của Mỹ. Đấy, cái luật này còn là tương đối nghiêm ngặt nhất đấy, đối với Mỹ là cái việc đưa gỗ vào Mỹ là cái sản gỗ hợp pháp.
Thì doanh nghiệp Việt Nam giải trình rất là chu đáo, cho nên là cái việc vào Mỹ là tương đối thuận lợi.
Trong bối cảnh căng thẳng.
Thương mại Mỹ Trung đang leo thang, Việt Nam được coi là một trong những quốc gia được hưởng lợi, bởi hiện gần 50% trị giá đồ nội thất bằng gỗ của Mỹ được nhập khẩu từ Trung Quốc.
Với mức thuế mới bị áp với mặt hàng này, các nhà nhập khẩu của Mỹ sẽ hạn chế nhập khẩu đồ nội thất bằng gỗ từ Trung Quốc.
Điều này sẽ tạo ra một chỗ trống khổng lồ mà Việt Nam hoàn toàn có cơ hội để gia tăng xuất khẩu.
Hiện nay là một năm Trung Quốc xuất khẩu vào Mỹ thì cỡ khoảng 30 tỷ đô la.
Nếu áp thuế cao thì họ giảm đi.
Thì dứt khoát là sản phẩm Việt Nam vào Mỹ sẽ tăng lên.
Thứ nhất là như vậy về cái giá trị kim ngạch.
Thứ hai về mã hàng ấy.
Thì có nhiều cái mã hàng của Trung Quốc thì là Việt Nam không làm theo cái mã hàng ấy.
Nhưng có một số mặt hàng trùng.
Như Việt Nam cũng là cơ hội là rất là tốt trong cái việc đó nữa.
Hiện kim ngạch xuất khẩu các mặt hàng gỗ từ Việt Nam sang Mỹ đang tăng rất nhanh.
Từ 3,1 tỷ usd năm 2017 lên 3,6 tỷ usd năm 2018.
Trong 4 tháng đầu năm 2019, kim ngạch xuất khẩu vào Mỹ đạt gần 1,4 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 1,4 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Trong đó các mặt hàng có tốc độ tăng trưởng xuất khẩu lớn nhất.
Gồm gỗ rán, ván ép, ghế ngồi, nội thất nhà bếp.
Bên cạnh đó, với các sản phẩm xuất khẩu vào Mỹ.
Chủ yếu là nhóm mặt hàng đồ gỗ HS 94 có giá trị gia tăng cao.
Ngành chế biến gỗ xuất khẩu của Việt Nam sẽ có cơ hội chuyển đổi cơ cấu sản phẩm xuất khẩu.
Đẩy tỷ trọng xuất khẩu nhóm các mặt hàng có giá trị gia tăng cao.
Giảm tỷ trọng của các mặt hàng nguyên liệu gỗ. Cái cuộc chiến Mỹ Trung này tạo ra cho Việt Nam rất là nhiều lợi thế, đặc biệt về khía cạnh là mở rộng xuất khẩu.
Sản phẩm xuất khẩu và đặc biệt là về vấn đề thu hút vốn đầu tư nước ngoài. Không phải là tất cả các loại vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam trong đợt vừa rồi đều là từ Trung Quốc, có những cái dòng vốn mà có chất lượng rất là cao, đặc biệt là từ công ty của một số công ty của Đài Loan hoặc một số công ty của Nhật và một số công ty của Mỹ. Họ có động thái di chuyển những cái hoạt động sản xuất kinh doanh của họ từ Trung Quốc về Việt Nam.
Đó là những cái dòng vốn đầu tư tôi nghĩ là rất là quan trọng cho Việt Nam, dòng vốn đầu tư có chất lượng.
Không chỉ được hưởng lợi thông qua việc mở rộng các đơn hàng mới.
Ngành gỗ của Việt Nam còn có cơ hội mở rộng, thu hút nguồn vốn đầu tư FDI vào ngành.
Với các lợi thế nhân công giá rẻ, thuận tiện về giao thông, hệ thống cơ sở hạ tầng.
Đặc biệt tiếp cận với các hệ thống cảng nước sâu.
Việt Nam đã trở thành điểm đến mới đầy triển vọng cho các dự án đầu tư vào ngành gỗ.
Thưa quý vị, mặc dù kim ngạch xuất khẩu gỗ và các sản phẩm từ gỗ.
Có sự tăng trưởng mạnh trong 8 tháng vừa qua.
Nhưng có một điều đáng lo ngại là hành vi gian lận nguồn gốc xuất xứ lại đang diễn biến phức tạp.
Có thể ảnh hưởng đến uy tín của cả ngành gỗ Việt Nam.
Rõ ràng cơ hội ngày càng nhiều và thách thức lại càng lớn.
Khi Trung Quốc lo ngại mức thuế mới bị áp tại thị trường Mỹ.
Rủi ro cho các doanh nghiệp Việt.
Lại càng tăng khi đã có những cảnh báo về việc Trung Quốc đưa gỗ vào Việt Nam.
Qua việc thu mua một số công ty gỗ hoặc qua những doanh nghiệp FDI.
Để lấy xuất xứ là hàng Việt Nam xuất khẩu sang Mỹ.
Có một con số thể hiện sự bất thường là kim ngạch nhập khẩu gỗ.
Đã có sự tăng đột biến trong 8 tháng năm 2015.
Theo đó, giá trị nhập khẩu gỗ tháng 8 năm 2019 ước đạt 216 triệu đô la Mỹ.
Lũy kế nhập khẩu gỗ và sản phẩm gỗ 8 tháng đầu năm.
1,67 tỷ usd, tăng 14,3 so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Đáng chú ý, trong 7 tháng năm 2015.
Trung Quốc là thị trường lớn nhất của Việt Nam với 21,1 thị phần.
Họ hạ giá đồng tiền, ví dụ như đồng nhân dân tệ.
Hạ xuống mức thấp nhất. Trước đây có 6 nhân dân tệ 1 đô la.
bây giờ hơn bảy bảy một bảy hai
Mà hạ giá như vậy có nghĩa là cái việc giá trị xuất khẩu.
Mình chịu một cái.
Cái thiệt thòi rất là lớn.
Quý 1 thì mình mua cái giá đô la là như thế là 6 nhân dân tệ.
Nhưng quý 2, quý 3 mình khi thanh toán được phải 7 đô la.
Có nghĩa là giảm mất ít 2%.
Đấy, mất giá trị mất 2%.
Có thể thấy một làn sóng các doanh nghiệp Trung Quốc.
Đang ồ ạt đầu tư vào ngành gỗ ở Việt Nam.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Trong 5 tháng đầu năm 2019.
Có 49 dự án đầu tư nước ngoài mới đầu tư vào ngành gỗ.
Quy mô vốn FDI của 5 tháng đầu năm hai nghìn mười chín.
Lớn hơn 1,2 lần tổng số vốn đầu tư FDI vào ngành gỗ.
trong cả năm hai nghìn mười tám
Trong số quốc gia đầu tư.
Trung Quốc đứng đầu với 21 dự án.
Có những cái dịch chuyển mới.
Đặc biệt là dịch chuyển trong đầu tư từ Trung Quốc.
Các dự án đầu tư FDI của Trung Quốc vào ngành gỗ của Việt Nam.
Tốc độ tăng trưởng trong những tháng đầu năm của năm 2019.
Thì tăng rất là cao.
Và cái quy mô của các dự án này tương đối nhỏ.
Điều này nảy sinh một cái vấn đề là.
Có thực chất là đầu tư dài hạn, mang tính chất dài.
Điều này hoàn toàn có thể lý giải.
Do ảnh hưởng từ căng thẳng thương mại với Mỹ.
Tận dụng nguồn lao động giá rẻ.
Ưu đãi trong phát triển công nghiệp chế biến gỗ của Việt Nam.
Một số doanh nghiệp Trung Quốc.
Có dấu hiệu dịch chuyển đầu tư vào ngành gỗ của Việt Nam.
Ở đây người ta gọi là gỗ dán.
Hoặc là cái ván ghép ép.
Thì trước mắt là chúng ta cũng thấy được là.
Từ đột nhiên chúng ta.
Cái sản lượng xúc cái ván ép đó.
Ở một cái khoảng vài chục triệu đô.
Bây giờ lên một phát.
Vài trăm triệu đô.
Thì từ đâu?
Thì chính vì cái cuộc chiến thương mại.
Của Trung và Mỹ.
Thì tất cả các cái hàng của Trung Quốc.
Nó chạy sang Việt Nam để gọi là.
Mang cái mác thương hiệu của Việt Nam.
Ta xuất đi.
Thế thì bây giờ trước mắt là họ mượn.
Họ tránh thuế, sau đó họ sẽ xâm nhập.
Và khi họ xâm nhập thì chắc chắn là.
Hiện nay là khu vực Bình Dương là đang là.
Đang là ảnh hưởng rất lớn rồi.
Các cái đơn vị mà vừa.
Vừa nhỏ nhỏ.
Yếu vốn là hầu như đã bán cho.
Các cái doanh nghiệp Trung Quốc.
Sau đó chỉ đứng ngoài sau.
Đó là đứng trước mặt là doanh nghiệp Việt Nam thôi.
Nhưng mà sau vẫn là doanh nghiệp Trung Quốc.
Như vậy thì chắc chắn là.
Mình sẽ ảnh hưởng rất lớn mà rất nguy cơ.
Nếu doanh nghiệp Việt Nam mà.
Không có một cái sự đoàn kết.
Không có chung tay của các doanh nghiệp lớn.
Hỗ trợ các doanh nghiệp nhỏ.
Thì chắc chắn cái doanh nghiệp nhỏ sẽ bị thâu tóm.
Chỉ riêng tỉnh Bình Dương.
Hiện đã có khoảng 30 đến 40 doanh nghiệp.
Chế biến gỗ của Trung Quốc hoạt động.
Các chuyên gia dự báo.
Sắp tới các doanh nghiệp Trung Quốc sẽ đầu tư.
vào các tỉnh phía Bắc nhiều hơn.
Do giá thuê đất và nhân công thấp hơn phía Nam.
Nếu tình trạng này xảy ra.
Có thể sẽ tạo ra những mối quan tâm đặc biệt.
Từ các cơ quan quản lý Mỹ.
Dẫn đến bị áp thuế chống bán phá giá.
Gây thiệt hại đến doanh nghiệp trong nước.
Các cơ quan chức năng của Việt Nam.
Cần phải phối hợp với nhau và rà soát lại toàn bộ.
Những cái dự án FDI mới.
Đầu tư vào trong ngành gỗ của Việt Nam.
Đặc biệt là đối với các dự án FDI của Trung Quốc.
Xem là cái bản chất của cái chuyện đầu tư này nó như thế nào.
Về mặt khoa học công nghệ đưa vào.
Về mặt vốn đầu tư.
Và đặc biệt từ vấn đề là.
Nguồn nguyên liệu đầu vào của các doanh nghiệp này là ở đâu.
Có phải là họ đưa từ Trung Quốc vào không?
Hay là họ mua ở doanh nghiệp Việt Nam nào đó.
Doanh nghiệp Việt Nam đó lại mua từ Trung Quốc.
Hay là cái gì đấy.
Phải nhìn nhận vào cái vấn đề này.
Chúng tôi hiện nay là phải nâng cấp.
Cái tức là giảm tiền lương trong cái sản phẩm là một này.

Nâng cấp chất lượng để phục vụ.
Đáp ứng được cái nhu cầu cao cấp nhất.
Của các cái nước họ yêu cầu.
Thì doanh nghiệp mới tồn tại.
Còn nếu mà vẫn dẫm chân tại chỗ.
Và sản xuất kém.
Thì có lẽ cũng không tồn tại được.
Những hành vi gian lận thương mại.
Có thể gây ra những tổn hại vô cùng lớn.
Cho ngành gỗ Việt Nam.
Xác định và giảm thiểu các rủi ro mới phát sinh.
Là vấn đề cấp bách của ngành gỗ.
Các cơ quan quản lý cần đánh giá tổng thể.
Các loại hình rủi ro trong các dự án đầu tư FDI.
Cũng như các sản phẩm xuất khẩu.
Để ngành gỗ tránh gặp phải những rủi ro.
Như ngành thép Việt Nam đã từng.
Theo các chuyên gia, cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung.
Mặc dù mang đến cơ hội cho ngành gỗ Việt Nam.
Nhưng những rủi ro thì vẫn còn tiềm ẩn.
Và chưa thực sự tác động rõ rệt.
trong năm hai nghìn mười chín
Tuy nhiên, cuộc chiến thương mại này.
Vẫn đang leo thang.
Và rõ ràng chưa có hồi kết thúc.
Do vậy, bên cạnh các chính sách của nhà nước.
Các doanh nghiệp gỗ, người dân trồng rừng.
Cần phải có những biện pháp tự bảo vệ.
Tránh để bị thiệt hại như ngành thép.
Để tránh ảnh hưởng của cuộc chiến thương mại trong tương lai.
Hiện đã có nhiều phương án đưa ra.
Trong đó, phương án ngành gỗ nên chú trọng hướng vào thị trường nội địa.
Là một phương án rất quan trọng.
Bởi nhu cầu đồ gỗ trong nước đang có sự gia tăng nhanh chóng.
Như 40% cho xây dựng.
Cho tiêu dùng nông thôn.
Và 30% phục vụ cho nhu cầu của cư dân thành thị.
Rõ ràng đây là một thị trường không nhỏ.
Để các doanh nghiệp trong nước có thể tận dụng.
Để gia tăng doanh thu và thị phần.
Nếu doanh nghiệp nội địa chỉ hướng tới các thị trường xuất khẩu.
mà không có chiến lược gia tăng thị trường nội địa.
Thì đến một lúc nào đó.
Các sản phẩm của nước ngoài sẽ vào.
Và cạnh tranh mạnh mẽ.
Lúc đó chúng ta sẽ rất có nguy cơ mất thị trường.
Phát triển mạnh thị trường nội địa.
Tôi cho cái này là rất tốt.
Bởi chúng ta có 100 triệu dân.
Nếu như mà.
Khi người Việt Nam mà tiêu thụ.
Cái hàng gỗ của Việt Nam.
Trong thị trường nội địa.
Thì một năm cũng phải 3-4 tỷ đô la.
Chứ không phải là ít đâu.
Mà đặc biệt là đối với làng nghề.
Và các cơ sở chế biến nhỏ.
Thì 100% sản xuất cho nội địa thì rất có ích.
Tạo công ăn việc làm cho hàng triệu lao động.
Nếu mà chơi trên một cái sân chơi.
Rất là bình đẳng.
Các thiết chế về mặt chính sách.
Các thế về mặt thương mại nó tương đương nhau.
các doanh nghiệp việt nam mà không thể cạnh tranh được
Với các doanh nghiệp Trung Quốc.
Rõ ràng là đấy là vấn đề của doanh nghiệp Việt Nam.
Chứ không phải là vấn đề của chính sách.
Hay là vấn đề của gian lận gì nữa.
Nếu mà mình không đủ sức để chơi.
Trên sân chơi quốc tế thì rõ ràng.
Thì đấy là điểm yếu thế của mình.
một điểm sáng trong năm hai nghìn mười chín
Của ngành gỗ Việt Nam.
Đó là doanh nghiệp xuất khẩu gỗ đã có sự vươn lên mạnh mẽ.
Trong việc chủ động nguồn nguyên liệu.
Theo đó, nguyên liệu cho chế biến gỗ trong nước.
Hiện đã chiếm 75.
Chỉ 25% nguyên liệu phải nhập khẩu.
Vì vậy, điều quan trọng là cần có định hướng.
Từ phía nhà nước.
Để người trồng rừng cũng như các doanh nghiệp gỗ.
Chú trọng hơn tới việc trồng rừng có hiệu quả.
Đem lại nguồn kinh tế lớn nhất.
Về cho người nông dân cũng như doanh nghiệp Việt Nam.
Trong đó, việc liên kết giữa doanh nghiệp.
Và người dân để trồng rừng.
Có chứng chỉ bền vững FSC.
Là hướng đi tất yếu.
Người nông dân họ quen cái tập quán đó rồi.
Thế muốn họ thay đổi tập quán.
Thì anh phải trồng cho họ thấy.
Là ông trồng 5 năm sản lượng.
Anh sẽ đạt như thế này, hiệu quả sẽ như thế này.
Thì người dân bắt đầu người ta mới đi theo mình.
Muốn như vậy thì phải có đất, phải có chính sách.
Phải kiểm soát.
Khi người ta trồng rừng thì niên hạn của anh trồng.
Là phải có.
Đến niên hạn thì anh mới được khai thác.
Nếu anh không đúng niên hạn, anh không được khai thác.
Thì anh sẽ bị vi phạm.
Thì như vậy thì chúng ta quản lý chặt về cái phần đó.
Thì chắc chắn sẽ có nguồn gỗ lớn.
Cái thứ hai là liên quan tới nguồn giống.
Chúng ta sẽ kiểm soát giống ở trên cái thị trường.
Là phải là đúng giống tốt.
Phải đúng khoa học kỹ thuật.
Phải đúng là cái loại sản phẩm tốt.
Và cấp chứng chỉ để họ trồng.
Thì từ cái đó thì chúng ta xây dựng được cái thương hiệu là.
Trồng rừng có chứng chỉ.
Và chúng ta xuất khẩu.
Thì nó sẽ có giá trị cao hơn.
Sử dụng sản phẩm gỗ hợp pháp.
Hiện đã trở thành yêu cầu bắt buộc ở hầu hết các quốc gia.
Bao gồm cả Việt Nam.
Tuy nhiên, một trong những lý do khiến mô hình liên kết này.
Chưa được nhân rộng.
Là do các chi phí liên quan khá cao.
Các tiêu chuẩn phải áp dụng khá chặt chẽ.
Nếu không có sự hỗ trợ từ các doanh nghiệp.
Tổ chức cũng như chính quyền địa phương.
Thì một mình người nông dân không làm được.
Bộ Nông nghiệp đã làm.
Và sẽ làm tức là.
Chuyển hóa cái rừng gỗ nhỏ.
Trước đây gỗ nhỏ chỉ để làm út.
Thì bây giờ chuyển sang gỗ lớn.
Để làm các sản phẩm gỗ khác.
Có giá trị cao hơn.
Tôi nói ví dụ cái dăm mảnh chỉ có 126 đô la một tấn.
Nhưng nếu nào là ván MDF ấy.
thì lấy ba trăm linh bốn trăm linh đô la một tấn

Thế như vậy có lợi rất nhiều.
Và hiện nay đang khuyến khích là chuyển dịch.
Cái việc dừng gỗ nhỏ.
Chuyển sang gỗ lớn.
Đây là chủ trương đã có và đã có mô hình.
Cái khó khăn ban đầu thì đó là.
Người dân chưa có một chút nhận thức nào.
Về cái chứng chỉ rừng FSC là gì.
Và cũng chưa biết.
Những nguyên tắc và cái tiêu chuẩn FSC là gì?
Thế cho nên là cái việc đầu tiên.
Mà chúng tôi phải làm đó là tuyên truyền vận động.
Và cho họ hiểu được thế nào.
Là làm chứng chỉ rừng.
Và làm chứng chỉ rừng và trồng rừng bền vững.
Và để được.
Cấp chứng chỉ rừng thì phải làm như thế nào.
Và khi làm đó thì họ sẽ có những lợi ích gì.
Thì bản thân thì trước đây.
Người nông dân người ta chỉ quan tâm đến lợi ích kinh tế là chính.
Thì những cái lợi ích về môi trường.
Về xã hội thì họ cũng thực sự chưa quan tâm lắm.
Cũng như nhiều đơn vị khác.
Doanh nghiệp này cũng đã phải nhập khẩu gỗ.
Để phục vụ cho việc sản xuất từ nhiều năm qua.
Tuy nhiên, với mục tiêu hướng đến.
Sản xuất bền vững, phát triển thị trường nội địa.
Tránh sự tác động của cuộc chiến thương mại Mỹ Trung.
Doanh nghiệp này đã chọn nhập khẩu gỗ.
Từ Đức và Đan Mạch.
Khai thác từ các khu rừng trồng nguyên liệu có chứng chỉ.
Sẵn sàng cho những bước phát triển trong tương lai.
Của công ty Hoàng Phát ấy, thì họ phải có. Nhưng mình có thì ai cần thì mình đưa, mình chẳng mất gì cả. Thế bây giờ nhưng mình có thì vẫn hơn là mình không có. Và đồng thời mình có kiểm soát hơn. Thì rồi mình biết rằng à, cái gỗ này của Đức, cái gỗ này của Pháp, cái gỗ này của Mỹ mà mình mua bao nhiêu thì cái đó thì cũng cần, các doanh nghiệp cũng cần phải có. Mà rồi thì ở Việt Nam họ cũng phải cần dùng cái đó. Bởi vì nó theo cái xu hướng phát triển của thế giới mà, mình hội nhập rồi mà. Cũng giống như doanh nghiệp trên.
Rất nhiều các doanh nghiệp gỗ trên cả nước.
Đã có sự chuẩn bị về nguồn nguyên liệu.
Để có thể mở rộng thị phần trong nước.
Cũng như phát triển ở nhiều thị trường hơn trong tương lai.
Tránh sự phụ thuộc vào các thị trường lớn.
Dễ gặp rủi ro khi có biến động.
thợ thuyền đào tạo công nghệ máy móc
Để làm chủ được nó. Cái thứ hai là cái nguồn vốn mà nhà nước sẽ có ưu.
đào tạo sản xuất cho nó ổn định
Sang bộ máy về công nghệ máy móc và thợ thuyền đào tạo công nghệ máy móc.
Đào tạo thợ thuyền, đào tạo sản xuất cho nó ổn định và mẫu mã thị trường để đáp ứng thị trường.
Ngày xưa là ví dụ mình làm ấy.
Là có thể mình nhập khẩu trực tiếp.
Nghĩa là mình mở LC qua nước ngoài.
Xong mình chờ một đơn vị trung gian chuyển gỗ về.
Thì cũng có một cái rủi ro này.
Khi mình đặt tiền của người ta là loại đẹp.
Nhưng nếu người ta mang về cho mình loại xấu.
Thì thực ra mình bị rủi ro rồi.
Không có ai bảo hành cho cái đấy.
Nhà nước chỉ bảo hành cho là MLC.
Để bảo đảm rằng hàng đã về đến cảng.
Nhưng nhiều khi mở cổng ra nó không được đẹp.
Thì làng nghề mình lại bị.
Ảnh hưởng cái đấy.
Mà giao giả lại thì nó là từ nước này sang nước khác rất là khó.
Cho nên nếu mà nhà nước.
Mà quan tâm đến làng nghề.
Thì sẽ có một đơn vị trọng tài.
Để làm gì? Để kiểm tra sản phẩm.
Ví dụ chúng tôi đặt gỗ AB.
Sẽ được nhập gỗ AB.
Một cơ quan không đủ để giải quyết được.
Tại vì nó liên quan đến đầu tư.
Liên quan đến thương mại.
Nó liên quan CO.
Các cơ quan cần phải phối hợp với nhau.
Và cũng có vài.
Các hiệp hội kết nối với lại các công ty.
Thì có vai trò rất lớn trong cái chuyện.
Và giải quyết những cái giảm thiểu rủi ro này.
Chiến lược phát triển thương mại lâu dài.
Thì nhiều nước phải tính toán lại.
Tính toán lại rất mạnh.
Ví dụ Việt Nam bây giờ là xuất cái gì sang Mỹ đây?
Để tránh những cái sản phẩm của Trung Quốc họ không.
Chứ họ làm mình không làm nữa.
Làm là như thế phải thay đổi công nghệ.
Thay đổi nguyên liệu.
Thay đổi thiết bị.
Đào tạo công nhân.
Phải mất thời gian nó rất là dài.
Doanh nghiệp đó. Cái thời điểm nào?
Chiến tranh này kết thúc thì chưa biết.
Chưa biết đâu.
Thế giới có đánh giá như vậy chưa biết.
Thế cho nên là bây giờ mình đón đầu nó như thế nào?
Cuộc chiến Mỹ-Trung còn dai dẳng.
Điều mà Việt Nam cần làm.
Đó là kiểm soát chặt chẽ.
Nguồn gốc xuất xứ của các hàng hóa xuất khẩu.
Để tránh bị vạ lây.
Theo dõi các danh mục hàng hóa bị áp thuế của Mỹ và Trung Quốc.
Để tìm kiếm cơ hội.
Và hạn chế rủi ro.
Bên cạnh đó, cần bình tĩnh.
Nỗ lực trong việc nâng cao năng suất.
Chất lượng, năng lực cạnh tranh.
Để nắm bắt cơ hội tăng thị phần tại Mỹ. Quý vị khán giả thân mến, chương trình của chúng tôi hôm nay xin.
Xin kính chào và hẹn gặp lại. Dài trong việc đó. Cái thời điểm nào chiến tranh này kết thúc thì chưa biết. Chưa biết đâu. Thế giới còn đánh giá.
Chưa biết. Thế cho nên là bây giờ mình đón đầu nó như thế nào? Cuộc chiến Mỹ Trung còn dai dẳng, điều mà Việt Nam cần làm đó là kiểm soát chặt.